Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản báo cáo Thành ủy Hà Nội về kết quả sau hơn 3 năm thực hiện chương trình.
Mục tiêu nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Hà Nội sẽ tập trung đẩy nhanh tiến độ xây dựng trung tâm điều hành giao thông thông minh.
Theo đó, trung tâm điều hành giao thông thông minh sẽ được xây dựng tại khu liên cơ Võ Chí Công, quận Tây Hồ.
Trung tâm điều hành này sẽ có 8 trung tâm chức năng, gồm trung tâm giám sát bảo mật, an toàn thông tin.
Trung tâm hỗ trợ cho cán bộ sử dụng công nghệ thông tin của thành phố. Trung tâm quản lý thông tin báo chí và thông tin truyền thông.
Trung tâm giám sát, điều hành giao thông và phòng chống tội phạm nơi công cộng, Trung tâm phân tích dữ liệu.
Trung tâm hỏi đáp ý kiến phục vụ người dân, Trung tâm quản lý dịch vụ công thành phố, Trung tâm tiếp nhận và xử lý thông tin cấp cứu.
Phòng cháy chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ y tế.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng sẽ đẩy nhanh tiến độ hình thành và đưa vào khai thác sử dụng một số thành phần cơ bản của hệ thống giao thông thông minh và du lịch thông minh.
Triển khai lắp đặt hệ thống camera giám sát trên địa bàn quận huyện thị xã, kết nối chia sẻ các dữ liệu với Công an thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải theo hướng quản lý, điều hành tập trung.